lý kế năm tháng đầu năm đạt bốn trăm tám mươi một hai mươi bảy nghìn tỷ đồng bằng ba mươi chín bảy dự toán tăng mười sáu chín so với cùng kỳ năm hai nghìn mười sáu
Tỷ đồng, bằng 39,7% dự toán, tăng 16,9% so với cùng kỳ năm 2016. Trong đó, trong tháng 5, thu nội địa tháng 5 ước đạt 66,88 nghìn tỷ đồng.
Lũy kế thu 5 tháng đạt 388,26 nghìn tỷ đồng.
Thu từ dầu thô tháng 5 ước đạt 3,84 nghìn tỷ đồng, tăng gần 400 tỷ đồng so với tháng trước.
Lũy kế 5 tháng đạt 18,9 nghìn tỷ đồng.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu tháng 5 ước đạt 22,2 nghìn tỷ đồng.
Lũy kế thu 5 tháng là 74 nghìn tỷ.
Bộ Tài chính cho biết cơ quan thuế và hải quan đã tập trung làm tốt công tác quản lý thu.
Và xử lý nợ đọng thuế vào ngân sách nhà nước.
Đồng thời tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính nhằm hỗ trợ và tạo thuận lợi cho người nộp thuế.
Theo sát tiến độ cải cách thể chế, công tác phát triển ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong công tác cải cách thủ tục hành chính và hiện đại hóa quản lý thuế của ngành thuế đã có thêm những kết quả mới.
Tính đến ngày 31 tháng 5 năm 2017, cơ quan thuế đã đăng ký cho 1.875 doanh nghiệp.
Sử dụng dịch vụ hoàn thuế điện tử trên cổng thông tin điện tử của Tổng cục Thuế.
Trong đó đã giải quyết 492 hồ sơ đề nghị hoàn thuế giá trị gia tăng.
Với tổng số tiền thuế được hoàn là 3.188,6 tỷ đồng.
Qua đó, số lượng doanh nghiệp đã đăng ký tham gia sử dụng dịch vụ nộp thuế điện tử với cơ quan thuế là 580.211 doanh nghiệp.
Đạt tỷ lệ 98,90% tổng số doanh nghiệp đang hoạt động.
Với 1.322.639 giao dịch nộp thuế điện tử, tổng số tiền đã nộp ngân sách nhà nước từ mùng 1 tháng 1 năm 2017 cho đến nay là 213.569 tỷ đồng.
Ngoài ra, việc triển khai dịch vụ nộp thuế đất đai, hộ cá nhân điện tử đã được thí điểm áp dụng.
Đối với 4.211 tờ khai của Cục Thuế thành phố Hà Nội và Cục Thuế thành phố Hồ Chí Minh và các chi cục thuế trực thuộc.
Tạo cơ sở cho việc đánh giá và lập kế hoạch, lộ trình triển khai rộng trên toàn quốc.
Báo cáo thị trường tiền tệ của SSI Retail Research.
Cho biết, tuần qua thanh khoản hệ thống dồi dào hơn khiến nhu cầu vay giảm mạnh.
Lãi suất liên ngân hàng tiếp tục giảm sâu, chủ yếu ở các kỳ hạn ngắn.
Thống kê từ SSI Retail Research cho thấy, lãi suất qua đêm tuần qua đã có thời điểm giảm xuống 1,8% lần đầu tiên sau gần 4 tháng.
Chốt tuần, lãi suất qua đêm và một tháng cùng giảm 43 điểm cơ bản xuống tương ứng 2,27% và 2,4.
Trong khi đó, lãi suất 3 tháng tăng nhẹ 7 điểm cơ bản lên 4,2.
Theo Ngân hàng Nhà nước, tín dụng tính đến cuối tháng 5 đã tăng 6,5.
Nhờ vậy, thanh khoản cải thiện đáng kể, tạo điều kiện hạ lãi suất.
Theo ghi nhận của SSI Retail Research, trên thị trường 1, lãi suất huy động cũng bắt đầu giảm nhẹ ở các kỳ ngắn dưới 3 tháng.
Với mức giảm khoảng 10 điểm cơ bản.
Các kỳ hạn dài hơn vẫn giữ nguyên do nhu cầu huy động vốn dài hạn của các ngân hàng vẫn cao nhằm đảm bảo các tỷ lệ an toàn vốn.
Ông Alexis Tsipras, Thủ tướng Hy Lạp cho biết.
Các tổ chức tài chính khu vực đồng euro và IMF không thống nhất về các biện pháp giảm nợ cho Hy Lạp.
Được thực hiện sau khi gói cứu trợ hiện tại hết hạn vào năm 2018.
Chủ yếu là do các giả định tăng trưởng khác nhau.
Và ông cũng mong muốn sẽ đạt được thỏa thuận tại cuộc họp nhóm Eurogroup vào ngày 15 tháng 6.
Nợ nước ngoài của Hy Lạp đang đứng ở mức 180% GDP và một số nước châu Âu, trong đó có Đức.
Đang lo lắng rằng nhượng bộ có thể ảnh hưởng đến tốc độ cải cách kinh tế ở Hy Lạp.
Và không muốn bổ sung khoản vay nào từ nay cho đến năm 2018.
IMF cũng đã tuyên bố sẽ không tham gia tài chính vào gói cứu trợ mới nhất của nước này.
Trừ khi có sự rõ ràng về vấn đề cải tổ các chính sách tài chính.
Một số thị trường chứng khoán châu Á đã có những biến động trong tuần qua.
Khi các nhà đầu tư chờ đợi những thông tin từ cuộc bầu cử Anh.
Và cuộc họp chính sách của Ngân hàng Trung ương châu Âu.
sự thận trọng chiếm phần lớn trong các phiên với chỉ số nikkei giảm bốn xuống mười chín chín trăm linh chín hai mươi sáu
sau khi tăng mười một trong phiên giao dịch buổi sáng
0,1% trong phiên giao dịch buổi sáng.
Topix giảm 0,4% xuống còn 1.500.
Trong khi chỉ số JPX Nikkei Index 400 cũng giảm 0,4% xuống còn 14.171,39.
Tuy nhiên, chỉ số giá cổ phiếu Composite Hàn Quốc tăng 0,2% lên 2.363,57 điểm.
Tại Hồng Kông, chỉ số Hang Seng cũng đã có đà tăng điểm.
Vì số liệu thương mại tháng 5 của Trung Quốc đã phần nào bù đắp sự thận trọng của nhà đầu tư.
Chỉ số Hang Seng tăng 0,3% lên 26.063.
3,06 điểm, trong khi chỉ số Trung Quốc tăng.
0,4% lên 10.649,9 điểm.
Ngân hàng Nhà nước đặt ra mục tiêu tín dụng tăng trưởng 18% trong năm 2017.
Qua theo dõi, Ngân hàng Nhà nước cũng đánh giá tín dụng có sự tăng trưởng mạnh.
Cụ thể là tính đến 25 tháng 5, tăng trưởng 6,5.
cao hơn cùng kỳ 2016 là 5%.
Và năm 2015 là 4,5%.
Khác với mọi năm, tín dụng những tháng đầu năm nay đã có sự tăng trưởng tích cực và ổn định.
Chính phủ đã chỉ đạo các ngân hàng phải trải đều tăng trưởng tín dụng qua các tháng.
Tránh hiện tượng cuối năm mới tập trung tăng mạnh.
Với việc chỉ số CPI bất ngờ giảm mạnh trong tháng 5 vừa qua.
Do sự sụt giảm của một số giá mặt hàng nông sản và làn sóng tăng lãi suất huy động.
Và phát hành chứng chỉ tiền gửi lãi suất cao của một số ngân hàng có quy mô vừa và nhỏ hồi tháng 3.
và tháng 4 chủ yếu để đối phó với thông tư 06 của Ngân hàng Nhà nước sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Thông tư 36 về các giới hạn an toàn.
Tỷ lệ an toàn trong hoạt động của tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài đã tạm lắng dịu.
Theo đó, hoạt động thị trường ngân hàng những tháng qua đã đóng góp tích cực và ổn định.
Lạm phát, đảm bảo tín dụng trong vòng kiểm soát rủi ro.
Tín dụng tăng nhanh là bởi vì cái vốn giải ngân từ ngân sách nhà nước nó chậm, cho nên là cái vốn tín dụng đấy nó mới phải bù đắp lại cho các cái khoản chi của doanh nghiệp trong đầu tư phát triển.
Nhưng đến từ tháng 4 đến nay thì cái tốc độ giải ngân từ vốn ngân sách nhà nước đầu tư xây dựng cơ bản.
Nó đã được nâng lên và như vậy thì nó sẽ bù lại cái phần kia và phần tín dụng.
Cái tăng dư nợ tín dụng, tốc độ tăng dư nợ tín dụng nó sẽ phù hợp lại với cái dự kiến của chúng ta ban đầu.
Tín dụng đang chuyển dịch theo hướng tăng tỷ trọng tín dụng.
Ngắn hạn, giảm tỷ trọng tín dụng trung và dài hạn.
Đây có thể là động thái cho thấy các tổ chức tín dụng cũng đang chủ động cơ cấu lại kỳ hạn cho vay và huy động.
Để giảm tỷ lệ nguồn vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn.
Cơ cấu tín dụng tập trung chủ yếu vào lĩnh vực sản xuất, kinh doanh với tỷ trọng khoảng 80%.
Nhất là các lĩnh vực ưu tiên, các dự án lớn, trọng tâm trọng điểm theo chủ trương của Chính phủ.
Chiếm khoảng 50% tổng dư nợ.
Trong đó, tín dụng đối với nông nghiệp, nông thôn chiếm khoảng 19%.
Tín dụng đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ chiếm khoảng 22% tổng dư nợ của nền kinh tế.
Nếu cái nghị quyết về xử lý nợ xấu của Chính phủ trình ra Quốc hội và được Quốc hội thông qua trong kỳ này.
Thì nó sẽ là một cái động lực để chúng ta nâng cao cái chất lượng các tổ chức tín dụng.
Và như thế thì nó làm hạ cái giá vốn của cái thị trường tài chính Việt Nam xuống.
Thì lúc đấy nó lại là một cái động lực nữa để cho các doanh nghiệp Việt Nam có thể tích cực hơn nữa.
Trong cái việc đầu tư vào sản xuất kinh doanh.
Thì đấy nó là những cái mối liên hệ dài lâu trong nhiều năm nữa.
Và chúng ta kết hợp hài hòa giữa ngắn hạn, trung hạn để chúng ta hỗ trợ nền kinh tế.
Thì như vậy là tôi nghĩ rằng là chúng ta đang đi đúng hướng.
Để tạo nguồn vốn đầu tư, Ngân hàng Nhà nước vẫn đang cho phép các ngân hàng sử dụng tối đa 50.
Vốn ngắn hạn cho vay trung dài hạn nhằm đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước cũng cho phép các ngân hàng được quyết định cho vay vốn bằng ngoại tệ.
Để đáp ứng nhu cầu vốn ngắn hạn trong nước, thực hiện phương án sản xuất kinh doanh hàng xuất khẩu.
Cần được hỗ trợ đến hết năm 2017.
Và tiếp tục triển khai mạnh mẽ các chương trình tín dụng ưu đãi đối với các doanh nghiệp thuộc một số ngành.
Lĩnh vực đặc thù như cho vay phát triển nông nghiệp, nông thôn theo Nghị định số 55 NĐ-CP.
Chương trình cho vay khuyến khích phát triển nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp sạch.
Theo nghị quyết số 30 NQCP ngày 7 tháng 3 năm 2017 của Chính phủ.
Cho vay hỗ trợ ngư dân đóng tàu theo Nghị định 67/2014 NDCP.
Cho vay tái canh cây cà phê, cho vay hỗ trợ nhà ở, chính sách hỗ trợ khắc phục thiên tai.
Ngập mặn, sự cố môi trường, hỗ trợ tháo gỡ khó khăn đối với ngành chăn nuôi.
Với cái nhịp độ này thì có thể dự báo rằng từ đây đến cuối năm sẽ có cái thay đổi.
Thế đó cho nên là ngân hàng nhà nước phải thực hiện cái chính sách linh hoạt.
Điều tiết để bảo đảm được trong cái biên độ cho phép.
Chính phủ vẫn kiên định, nhất quán thực hiện mục tiêu tăng trưởng và lạm phát đề ra.
Bởi thực hiện được các mục tiêu này thì mới đảm bảo được các cân đối vĩ mô như ngân sách nhà nước.
Nợ công, đầu tư, xuất nhập khẩu và việc làm, thu nhập, đời sống nhân dân.
Đồng thời tạo nền tảng cho tăng trưởng bền vững những năm tiếp theo.
Và bảo đảm đạt mục tiêu kế hoạch 5 năm 2000.
hai nghìn hai mươi tăng trưởng sáu năm bảy
6,5 đến 7%. Theo Ngân hàng Nhà nước, những tháng tiếp theo, cơ quan này sẽ tập trung nâng cao chất lượng tín dụng.
Tạo điều kiện thuận lợi trong tiếp cận vốn, tập trung tín dụng vào các lĩnh vực sản xuất.
Kinh doanh, lĩnh vực ưu tiên, kiểm soát việc cấp tín dụng đối với một số ngành.
Lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Thời gian qua, Chính phủ đã hết sức quan tâm chỉ đạo các cấp, các ngành.

Cộng đồng doanh nghiệp quyết tâm tập trung vào phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ.
Với nhiều chính sách ưu đãi cũng như định hướng rất cụ thể.
Cộng đồng doanh nghiệp triển khai cụ thể hóa nhiệm vụ đầu tư, sản xuất kinh doanh ngành công nghiệp đặc biệt quan trọng này.
Việt Nam sau 30 năm mở cửa đã trở thành một trong những điểm đầu tư hấp dẫn nhất thế giới.
Tuy nhiên, các công ty này đang gặp khó khăn chung là rất khó tìm được nhà cung cấp phụ tùng tại Việt Nam.
Sự phát triển yếu kém của ngành công nghiệp phụ trợ đã trở thành một trong những rào cản lớn nhất.
Đối với việc thu hút đầu tư từ các công ty xuyên quốc gia vào Việt Nam.
Ở tất cả các nền kinh tế, các doanh nghiệp nhỏ và vừa luôn đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển của ngành công nghiệp phụ trợ.
Và chính các doanh nghiệp này sẽ là những nhà cung cấp linh phụ kiện cho các công ty đa quốc gia.
Trong cuộc họp gần nhất mà chúng tôi họp với cả trao đổi với Bộ Công Thương.
Thì Bộ Công Thương đã đưa ra 3 nhóm giải pháp.
Ban giám khảo Pháp.
Thứ nhất là nhóm giải pháp liên quan đến về coi như là các cái tạo dựng môi trường thị trường.
Cũng như là các cái chính sách để coi như là hàng rào kỹ thuật để bảo vệ cái sản xuất trong nước.
Trước coi như là các cái hiệp định thương mại tự do mà chúng ta đã cam kết.
Cái nhóm giải pháp thứ hai là nhóm giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp.
Với việc mà đưa ra những cái giải pháp về hỗ trợ về các chính sách về thuế phí.
Cũng như là những cái tạo ra những cái môi trường.
Kinh doanh mà nó phù hợp với, nó không vi phạm với các cam kết quốc tế.
Thứ ba là tạo dựng cái nền sản xuất công nghiệp phụ trợ để tạo ra cái sự phát triển bền vững sản xuất.
Chúng tôi đánh giá cao và chúng tôi đồng tình với những cái giải pháp đề xuất đề ra.
Khảo sát của Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO cho thấy.
Các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ ngành chế tạo ô tô nội địa hóa đạt khoảng 5.
Điện tử khoảng từ 5 đến 10%, da giày khoảng 30%, dệt may khoảng 30%.
Công nghiệp hỗ trợ cho công nghệ cao từ 1 đến 2%, cơ khí chế tạo khác khoảng 15 đến.
Tương ứng với điều đó là khối lượng linh kiện cần nhập khẩu hàng năm về Việt Nam.
Lắp ráp, chế tạo, sản xuất để xuất khẩu sẽ là hàng chục tỷ đô la Mỹ.
Và nếu Việt Nam tập trung đầu tư sản xuất các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Sẽ tạo ra hàng nghìn nhà máy mới, tạo ra hàng triệu việc làm và giá trị gia tăng rất lớn cho nền kinh tế.
Theo lộ trình thì năm 2017, thuế nhập khẩu từ các nước ASEAN đã giảm 10%.
Từ 40 xuống 30.
Và mùng 1 tháng 1 2018 thì sẽ giảm tiếp xuống 0%.
Thực ra đây nó vừa là cái cơ hội, vừa là thách thức cho các cái doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô ở Việt Nam.
Sẽ có một số cái dòng xe hiện tại đang sản xuất ở ASEAN được nhập vào Việt Nam.
Và điều đó thì cũng sẽ có cái ảnh hưởng đến cái sản xuất lắp ráp ở trong nước.
Trong bối cảnh hiện nay, phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Là yêu cầu thực sự bức thiết.
Song để đẩy mạnh được ngành công nghiệp hỗ trợ.
Cần có các giải pháp phù hợp và hiệu quả.
Chính phủ cần có chính sách hỗ trợ đầu ra ban đầu.
Để doanh nghiệp xây dựng kế hoạch đầu tư và chiến lược phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Đặc biệt trong xu thế của toàn cầu hóa và hội nhập kinh tế khu vực.
Các nền kinh tế thành viên APEC ngày càng nhận thức được tầm quan trọng.
Của việc trở thành một mắt xích cơ bản trong chuỗi cung ứng, sản xuất và giá trị toàn cầu.
Phát triển bền vững và mạnh mẽ ngành công nghiệp hỗ trợ.
Không những tạo công ăn việc làm, thúc đẩy chuyển giao công nghệ.
Mà còn góp phần củng cố nội lực của một nền kinh tế trong cuộc cạnh tranh khốc liệt.
Thu hút vốn đầu tư nước ngoài là một trong những lựa chọn chiến lược.
Của nhiều nền kinh tế thành viên APEC, đặc biệt là các nền kinh tế đang phát triển.
Với nhu cầu sản xuất ngày càng gia tăng.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm, đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự và phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.